Dương ghi nhận 1 ca bệnh, tỉnh Hải Dương ghi nhận 9 ca bệnh mắc mới, 19 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, gồm tỉnh Khánh Hòa 7 ca, tỉnh Bình Dương 1 ca, tỉnh Tiền Giang 2 ca, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu 9 ca. Và tính đến 18 giờ ngày 31 tháng 1, Việt Nam có tổng cộng 931 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước, trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 238 ca. Tính từ 6 giờ ngày đến 18 giờ ngày 31 tháng 1, 36 ca mắc mới, trong đó có 19 ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là hơn 23.000.
Số ca tử vong liên quan tới COVID-19 ở nước ta đến nay là 35 ca.
Và đây là những bệnh nhân có bệnh lý nền nặng.
Còn vào chiều nay, Ủy ban nhân dân Hà Nội thông báo kết luận của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng.
Trưởng ban chỉ đạo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố. Thành phố yêu cầu các sở ngành của thành phố tiếp tục chủ động chuẩn bị sẵn sàng.
Mọi tình huống kịch bản phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao hơn, lên trên một mức.
Đó là các cửa hàng kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố.
Tạm dừng hoạt động từ giờ ngày 1 tháng 2 năm 2021 để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cho đến khi có thông báo mới.
Các cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống thì phải có biện pháp phòng chống dịch.
Thường xuyên sát khuẩn bề mặt tiếp xúc, dung dịch sát khuẩn tay, ngồi giãn cách, vách ngăn.
Nhân viên phải đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng của Hà Nội chủ động phối hợp chặt chẽ, cập nhật, nắm bắt thông tin về tình hình dịch bệnh.
Để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ubnd các tỉnh như Bắc Ninh, Tuyên Quang, Hưng Yên, Hà Nam đã quyết định cho học sinh trên địa bàn.
Nghỉ học từ ngày 1 tháng 2, đồng thời dừng các hoạt động văn hóa lễ hội để phòng chống dịch bệnh.
Trong thời gian nghỉ học, các cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn các tỉnh tiếp tục chỉ đạo.
Các cán bộ, công chức, viên chức và người lao động cùng với học sinh sinh viên tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về nghỉ Tết.
Thông tin tuyên truyền phối hợp với các cơ quan ban ngành và cha mẹ học sinh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ động các phương án, kịch bản sẵn sàng ứng phó với các tình huống phức tạp xảy ra.
Tăng cường sử dụng hiệu quả các hình thức dạy học qua mạng Internet và các ứng dụng chuyên môn, triển khai dạy học trực tuyến.
Các cơ sở giáo dục thực hiện công tác phun thuốc phòng chống dịch bệnh, vệ sinh môi trường.
Tất cả những người đi đến từ vùng dịch phải tự giác khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định, hướng dẫn của ngành y tế.
Trong khi đó vào chiều nay, Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm covid.
mười chín cho hơn 1 học sinh trường tiểu học Xuân Phương, thành phố Hà Nội.
Trước đó, sau khi phát hiện trường hợp một em học sinh lớp 3E của trường tiểu học Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm.
Là con của ca bệnh số 1694, nam 40 tuổi, có địa chỉ tại phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, mắc COVID-19.
Quận Nam Từ Liêm đã thiết lập khu cách ly tập trung ngay tại trường và tiến hành cách ly ngay 79 trường hợp F1.
Là học sinh, giáo viên và phụ huynh học sinh.
Chiều ngày hôm nay, Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm đã cử nhân viên y tế đến phường Xuân Phương tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Vì hầu hết các em còn nhỏ, chưa thể tự sinh hoạt được nên đa số khi đi cách ly đều có phụ huynh đi cùng.
Trường hợp không có phụ huynh đi cùng, phía nhà trường và phòng giáo dục của quận cũng sẽ sắp xếp phương án tốt nhất.
Để chăm sóc ổn định tinh thần cho các học sinh.
Cũng liên quan tới dịch Covid-19, ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã kiểm tra động viên các cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ ở các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cầu Sông Hóa, cầu Nghìn và cầu Hiệp.
Theo quyết định của tỉnh Thái Bình, 7 tổ công tác liên ngành kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Chốt chặn tại các cửa ngõ ra vào gồm cầu Tân Đệ, cầu Nghìn, cầu Hiệp, cầu Thái Hà, cầu Triều Dương, cầu La Tiến, cầu Sông Hóa.
Hoạt động trở lại từ 18 h ngày 30 tháng 1 năm 2021.
Các tổ công tác thường xuyên kiểm tra, cập nhật đầy đủ thông tin, lịch trình di chuyển.
Của từng người, các phương tiện vận tải vào địa bàn tỉnh Thái Bình.
Quá trình kiểm tra, người dân và chủ phương tiện xe khách, xe tải, xe taxi phải chấp hành nghiêm túc theo quy định tại các chốt phòng chống dịch.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.